Ngày 4 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển thành phố Hồ Chí Minh HD Bank.
Đã kỷ niệm 30 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phát biểu tại sự kiện, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp tích cực của HD Bank.
Đối với sự phát triển của nền kinh tế xã hội của Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và đất nước nói chung trong những năm qua.
Thực hiện chủ trương tái cơ cấu hệ thống ngân hàng của chính phủ và ngân hàng nhà nước.
HD Bank đã chủ động tăng chất lượng hoạt động, giảm số lượng các định chế nhỏ và yếu.
Hiện nay công ty đã có tổng tài sản trên 12.000 tỷ đồng, tạo ra gần 9.000 việc làm.
Với 14 điểm giới thiệu dịch vụ trên 62 tỉnh thành.
Dịp này, HD Bank vinh dự đón nhận các phần thưởng cao quý của nhà nước gồm huân chương lao động hạng 3.
Cờ thi đua của Chính phủ cho các đóng góp của tập thể HD Bank tròn 30 năm đóng góp cho sự nghiệp phát triển kinh tế của đất nước.